Việc siết chặt quản lý sản xuất kinh doanh rượu trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đang được các cấp các ngành chức năng hết sức quan tâm.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện vẫn còn nhiều bất cập, tiềm ẩn nguy cơ cao về mất an toàn ngộ độc thực phẩm.
Dù không có giấy phép sản xuất rượu thủ công nhưng gia đình ông Đặng Văn Báu ở khu 5, xã Y Sơn, huyện Hạ Hòa vẫn đều đặn nấu khoảng 10 lít rượu gạo mỗi ngày.
Với giá thành rẻ chỉ khoảng từ 10 đến 20 nghìn đồng một lít, đa số khách mua là chỗ quen biết, người mua uống cũng chưa thấy bị ảnh hưởng gì đến sức khỏe.
Tôi nấu thì thường thường cứ nấu kinh doanh nhỏ lẻ với được khoảng vào cỡ 10, 15 cân gạo trong một ngày thôi.
Bởi vì thực tế là kinh doanh thì nó là nhỏ lẻ, cho nên là đăng ký với cơ sở là cơ bản thôi.
Chứ còn thực tế là làm cái thủ tục để mà đăng ký nấu coi như vậy nhiều, thực tế chúng tôi cũng chưa làm được.
Hiện nay trên địa bàn huyện Hạ Hòa.
Có gần 200 cơ sở sản xuất rượu thủ công, đa số là các cơ sở sản xuất nhỏ lẻ, công nghệ chế biến vẫn chỉ là khâu truyền nghề.
Không được qua tập huấn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mặc dù việc chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát đối với việc sản xuất rượu thủ công.
Nhưng cho đến nay, thực tế công tác này mới chỉ dừng lại ở việc tuyên truyền nhắc nhở là chính.
Qua kiểm tra thì chúng tôi cũng đã mục đích chính là làm công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn cho bà con làm sao để tuân thủ các quy định của nhà nước.
Nước liên quan đến việc an toàn thực phẩm, đặc biệt là cái rượu thủ công.
Nguồn gốc men cũng như là các cái điều kiện trang thiết bị bảo quản.
Làm sao đảm bảo chất lượng cung cấp ra thị trường, đặc biệt là cho bà con ở địa phương.
Để bảo đảm sức khỏe cho người tiêu dùng, trước mắt các cấp ngành, địa phương ở Phú Thọ.
Cần tăng cường kiểm tra kiểm soát trong vận chuyển, tiêu dùng rượu ở các quán ăn.
Xây dựng các chế tài cụ thể để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Và nâng cao nhận thức của các hộ sản xuất và kinh doanh rượu.
Có như vậy mới có thể từng bước đưa sản xuất, kinh doanh rượu thủ công đi vào trật tự.
Nề nếp, bảo đảm quyền lợi cho người tiêu dùng.